Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Chu Văn Thùy, trú tại thôn Nà Báng, thị trấn Động Khê, huyện Thạch An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và chế tạo trái phép vũ khí thô sơ.
Theo điều tra vào ngày 28 tháng 6 năm 2013, Chu Văn Thùy bị Tòa án Nhân dân huyện Thạch An tuyên án 24 tháng tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy. Do sức khỏe và có đơn xin hoãn chấp hành hình phạt tù và được Tòa án Nhân dân huyện Thạch An chấp thuận.
Tuy nhiên, trong thời gian hoãn chấp hành hình phạt tù, ngày 3 tháng 7 năm 2015, Chu Văn Thùy lại tiếp tục phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và chế tạo trái phép vũ khí thô sơ.
Qua kiểm tra tại nhà đối tượng Chu Văn Thùy, cơ quan công an đã thu.
Giữ nhiều ma túy các loại gồm heroin, ma túy đá và sái thuốc phiện.
Ngoài ra, lực lượng công an đã thu giữ thêm hai khẩu súng tự chế, loại súng ngắn bắn đạn thể thao và đạn K54, hai nòng súng loại dài dùng để chế súng săn, hai báng súng bằng gỗ và một số công cụ phương tiện để phục vụ cho việc chế tạo súng tự chế.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch An đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ vụ án để xử lý Chu Văn Thùy theo quy định của pháp luật.